Cơ quan công an quận Thủ Đức vừa tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Tiến Thuận, 20 tuổi và Bùi Văn Hiến, 23 tuổi.
Là hai đối tượng cầm đầu nhóm côn đồ xông vào nhà dân chém trọng thương hai người.
Hai nạn nhân bị chém là ông Nguyễn Huy Hoàng và em ruột là ông Nguyễn Huy Hưng, cùng chú quận Thủ Đức.
Được biết, Hiến theo đuổi con gái ông Hoàng nhưng bị từ chối vì chị này đã có bạn trai tên Quốc.
Dẫn đến việc Hiến thường xuyên có mâu thuẫn, có lần mang theo mã tấu đến nhà ông Hoàng hăm dọa Quốc.
Nhưng bị ông Hoàng tước vũ khí báo công an.
Đến ngày 29 tháng 6, do bực tức, Hiếu đã cùng Thuận cầm đầu nhóm côn đồ gồm 8 đối tượng lao tới chém.
Khiến ông Hoàng và ông Hưng bị trọng thương.
Lực lượng chức năng đã bắt được Hiến và Thuận ngay trong đêm.
Lực lượng công an đang tiến hành truy bắt những nghi phạm liên quan.